Sau đó về trưa chiều mây giảm, trời hứng nắng, nên nhiệt vì thế sẽ tăng dần.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ phổ biến ở mức từ 22 đến 25 độ.
Trong khi đó tại phía Tây, nhiệt độ sẽ giao động ở mức 23 hai mươi sáu độ.
Tuy nhiên ban đêm trời vẫn còn rét với mức nhiệt giao động ở ngưỡng từ 17 đến 19 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi cao như Cao Bằng và cả Lạng Sơn.
Nhiệt độ chỉ khoảng từ 11 đến 13 độ.
Vì vậy người dân cần lưu ý mặc ấm khi ra đường.
Cũng giống như các tỉnh miền Bắc, trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh suy yếu đi.
Tình trạng mưa nhỏ ở Trung Bộ được dự báo cũng giảm theo.
Chủ yếu xuất hiện về đêm và sáng tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Còn trưa chiều từ Thanh Hóa xuống đến Bình Thuận trời chuyển nắng.
Nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên lại ngưỡng 26 hai 29 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ vẫn ở mức từ 29 đến 31 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong giai đoạn mùa khô.
Vì thế thời tiết trong đêm nay và ngày mai ở khu vực này nhìn chung vẫn là ít mưa.
Có chăng chỉ là một vài cơn mưa rông cục bộ xuất hiện về thời điểm tối và đêm.
Ban ngày vẫn là trạng thái nắng mạnh.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ giao động ở mức từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó tại Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, phổ biến mức từ 33 đến 34 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, gió đông bắc cấp năm.
Nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.